Trong tuần qua. Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 khai mạc hội nghị lần thứ 8 để thảo luận, đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, ngân sách năm 2016, đề ra chủ trương phát triển cho năm 2017, diễn ra trong hai ngày 30 tháng 11 và 1 tháng 12.
Theo đánh giá, đến nay thành phố đã hoàn thành và vượt 9 trên 12 chỉ tiêu kinh tế xã hội đã đề ra. Trong đó, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 8,05% so với cùng kỳ, mục tiêu đề ra cả năm là 8.
Tại hội nghị này, Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất 19 chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội trong năm 2017. Đáng chú ý là bổ sung chỉ tiêu về doanh nghiệp thành lập mới và tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt từ 8,4 đến 8,7.
Ngày 1 tháng 12, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập năm 2016 tại công viên 30 tháng 4.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu đến cộng đồng quốc tế những nét đặc trưng văn hóa Việt Nam nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đồng thời tạo điều kiện cho cộng đồng các nước giới thiệu và quảng bá những nét đặc trưng về văn hóa dân tộc đến nhân dân thành phố.
Lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập sẽ diễn ra từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 12.
Sau giai đoạn 1 tuyến metro số 5, ngã tư Bảy Hiền, cầu Sài Gòn, dài 8,89 km gồm 9 nhà ga.
Với tổng mức đầu tư hơn 1,56 tỷ đô la Mỹ, đã sắp xếp được nguồn vốn từ các nhà tài trợ nước ngoài và vốn đối ứng trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực để kêu gọi nguồn vốn đầu tư cho tuyến metro số 5 giai đoạn 2.
Phía tư vấn Hàn Quốc tính toán tổng mức đầu tư giai đoạn 2 của tuyến ở mức hơn 2,1 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài 500 triệu đô la Mỹ được chính phủ Hàn Quốc tài trợ.
Phần vốn còn lại rất lớn nên thành phố sẽ phải huy động nguồn lực theo nhiều hình thức.
Trong đó có đối tác công tư và vay vốn ODA. Sở Xây dựng.
Thành phố đang huy động nhiều nguồn lực để giải quyết di dời, cải tạo ít nhất 50% trong tổng số 474 chung cư cũ từ nay cho đến năm 2020 nhằm nâng cao chất lượng sống của người dân. Tuy nhiên, nhiệm vụ này phải đối mặt với không ít khó khăn. Làm thế nào để giải quyết bài toán chung cư cũ, thực trạng hiện nay và Thành phố Hồ Chí Minh đã có những giải pháp nào? Mời quý vị theo dõi phóng sự sau. Thành phố Hồ Chí Minh đã khang trang nhiều hơn các cao ốc văn phòng.
Và hàng loạt chung cư mới được hình thành để đảm bảo cho người dân nơi sinh sống.
Đó là nỗ lực đáng được ghi nhận của chính quyền thành phố.
Tuy nhiên, bên cạnh các công trình mới, thành phố vẫn còn hàng loạt các chung cư cũ.
Đang trong tình trạng xuống cấp, ô nhiễm môi trường, không đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Từng ngày, từng giờ, các cư dân sinh sống tại các khu chung cư cũ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn phải đối mặt với những vấn đề trên.
Theo thống kê của Sở Xây dựng, thành phố hiện có 474 chung cư cũ xây dựng trước năm 1900.
Với diện tích sàn xây dựng hơn 1,8 triệu mét vuông, với hơn 27.000 hộ dân sinh sống.
Theo thời gian, sự xuống cấp của các chung cư này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp.
Đến chất lượng sống của người dân mà còn ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị.

với hơn hai mươi bảy hộ dân sinh sống

Do đó cho nên là khi mà xảy ra các cái tai nạn sự cố thì thường là do có cái trách nhiệm trong vấn đề là cái quản lý của cái lực lượng tại chỗ.
Trên thực tế, từ cách đây 10 năm, Thành phố Hồ Chí Minh đã có chủ trương cải tạo, thay thế, xây mới chung cư cũ.
Thế nhưng, dù đã triển khai nhiều giải pháp, cho đến nay thành phố chỉ mới tháo dỡ và di dời được 32 chung cư.
Một trong những lý do khiến việc di dời cải tạo khó khăn chính là hầu hết chung cư cũ nằm trong khu vực lõi đô thị hạn chế phát triển.
Nên vừa phải giảm mật độ dân số, vừa bảo đảm cân đối tài chính, cải thiện chỗ ở cho người dân trong khu vực là khó khả thi.
Trong quá trình sử dụng, nhiều chung cư cũ có tình trạng cơi nới tăng diện tích sử dụng, lấn chiếm đất công xây dựng công trình.
Số hộ sinh sống tăng gấp nhiều lần thiết kế nên việc hỗ trợ giải phóng mặt bằng, bố trí tái định cư rất phức tạp.
Thì trước hết là bài toán tài chính đã, nó là nội dung tài chính từ ngân sách nhà nước.
Thật sự một hai căn biệt, một hai chung cư đây thì không thành vấn đề. Giờ cả trăm chung cư thành phố này.
Và cả trăm hộ mà luôn tiền xây dựng chung cư rồi tiền tổ chức không nơi ở tạm cho người dân.
Rồi tiền chi dời, tiền chi phí toàn bộ hết, đó là con số rất là lớn.
Qua cái chất lượng của các chung cư như vậy đó thì Sở Xây dựng cũng đã thống kê.
Cũng có kêu gọi nhà chào mời nhà đầu tư.
Nhưng mà khi mà.
Nhà đầu tư vào đó phá bỏ chung cư cũ xây dựng mới thì về mặt kỹ thuật.
Họ làm được, chuyên môn làm được, nhưng mà cái hệ quả mà chứng minh lại cho nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Và cho là họ thấy cái hiệu quả là cái gì thì chưa rõ ràng.
Thậm chí có nhiều tòa nhà ban đầu không có công năng để ở.
Nhưng đã được chính quyền cải tạo, bố trí cho cán bộ sau năm 1975.
Về pháp lý có sự đan xen sở hữu giữa nhà nước, cá nhân.
Phần lớn căn hộ đã cấp sổ đỏ nhưng không có thời hạn.
Nên chính sách di dời gặp.
Khó khăn. Đó là chưa kể các chủ đầu tư, doanh nghiệp chưa mặn mà với việc đầu tư xây dựng lại chung cư cũ.
Bởi việc cải tạo, xây dựng lại chung cư cũ luôn phải đặt tính xã hội cao hơn lợi nhuận.
Ba cái khó khăn chung như thế này.
Thứ nhất là khó khăn về công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Có thể nói đây là cái điểm lo ngại nhất của nhà đầu tư.
Cũng như là cái nhiệm vụ quan trọng phải dồn sức rất nhiều của địa phương.
Cái thứ hai là khó khăn liên quan.
Đến hồ sơ pháp lý về nhà đất.
Nó cũng vướng mắc trong tác bồi thường phòng.
Cái thứ ba là khó khăn liên quan đến diện tích căn hộ cũ của người dân đang ở trong chung cư đó đó.
Có diện tích nhỏ.
Cho nên nó cũng khó khăn vướng mắc cho vấn đề bố trí tái định cư.
Cái khó khăn này nó dẫn đến là thời gian kéo dài.
Và thưa quý vị, thì có trường hợp cá biệt á.
Thời gian thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng của một dự án.
Nó lên đến 7 năm và thậm chí là 8 năm.
Thì đó là cái khó khăn thứ nhất.
Khó khăn thứ hai có thể kể đến là.
Nó liên quan đến thủ tục đầu tư xây dựng cơ bản.
Hệ thống lại các cái thủ tục mà nhà đầu tư phải triển khai.
Từ lúc bắt đầu cho đến khi mà có thể khởi công được đó.
Thì thời gian mất từ 18 tháng.
Là ít nhất đến 25 tháng.
Đó là trong điều kiện hồ sơ này.
Hồ sơ pháp lý là đảm bảo các điều kiện bình thường.
Đúng quy định để triển khai.
Chứ còn nếu nó có các cái vướng mắc khác đó.
Thì thời gian nó có thể kéo dài nhiều hơn.
Và như vậy cái mất thời gian cho cái triển khai thủ tục đầu tư.
Cũng chính là cái chi phí đầu tư mà nhà đầu tư cũng phải quan tâm.
Phải tính toán.
Nếu không tính toán đúng hoặc nếu vướng mắc mà không tháo gỡ kịp thời.
Thì nó ảnh hưởng đến hiệu quả đầu tư.
Chỉnh trang đô thị, cải thiện chất lượng sống của người dân tại các chung cư cũ.
Là yêu cầu bức thiết mà Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhiều lần đặt ra.
Đó cũng là nguyện vọng của nhiều người dân ở thành phố.
Muốn nhà nước mau mau xây dựng giải tỏa đi.
Chứ ở ngoài hơi hồi hộp quá.
Đâu đâu nó dớt một cục xuống.
Lâu lâu giống một cục xuống hồi hộp quá.
Xây nhà mới cho mình ở đi.
Cho nó sạch sẽ.
Chứ ở chung cư này cũ quá, không có dơ quá.
Sau khi xây dựng mới thì mong muốn của nhân dân chung cư là.
Được cái cuộc sống.
Bằng hiện tại hay là phải hơn hơn cái hiện tại này.
Thì nhân dân chung cư rất là hoan nghênh.
Theo các chuyên gia, để đẩy nhanh tiến độ cải tạo chung cư cũ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cần có sự đồng thuận, công khai, minh bạch giữa chính quyền, doanh nghiệp và người dân.
Trong việc giải phóng mặt bằng, xây dựng và tổ chức tái định cư.
Để thực hiện điều này, thành phố sẽ tiến tới ủy quyền.
Cho phép quận, huyện được thực hiện cải tạo chung cư cũ.
Đồng thời, khuyến khích người dân tái định cư tại chỗ.
Theo phương thức đổi ngang tỷ lệ diện tích căn hộ cũ với căn hộ mới.
Phương án bồi thường giải phóng mặt bằng phải được công khai minh bạch.
Để người dân lựa chọn, nắm bắt được thông tin, trách nhiệm, cam kết của chủ đầu tư.
Trong chương trình hành động của thành ủy và dự thảo kế hoạch ủy ban trong thời gian tới sẽ.
Ban hành thì xác định một hệ thống các giải pháp rất toàn diện và đều đầy đủ.
Trong đó có giải pháp của quận huyện, giải pháp thành phố.
Và trong đó có những cái cơ chế mà chúng ta phải đề nghị với Trung ương.
Xin báo cáo hai cái nhóm giải pháp liên quan đến chủ đầu tư và liên quan trực tiếp đến quyền.
Và lợi ích của người dân đang sống ở trong các chung cư cũ.
Cái thứ nhất đối với nhà đầu tư đó, cái giải pháp thứ nhất là mà thành phố đang tập trung là cải cách.
Thủ tục hành chính. Đây cũng là vấn đề thời gian, là chi phí đầu tư, là giá thành nhà chung cư.
Cái giải pháp thứ hai liên quan đến nhà đầu tư đó là cái bài toán đầu tư.
Nó liên quan đến chỉ tiêu quy hoạch, nó liên quan các cái vị trí.
Chung cư mà hiện nay nó không thuận lợi cho nên nhà đầu tư cũng không muốn đầu tư tham gia.
Thì vấn đề này thì Sở Quy hoạch Kiến trúc cũng đã có báo cáo ủy ban.
Ủy ban cũng đã nghe báo cáo và có chủ trương chỉ đạo thực hiện.
Ý thứ ba liên quan nhà đầu tư là cái phương thức thực hiện nó đa dạng.
Nó linh hoạt, nó khai thác được cái nguồn lực xã hội theo phương thức BT.
Đối với người dân đó thì chủ trương của thành phố đó là khuyến khích người dân tái định cư tại chỗ.
Tại cái nơi mà chung cư.
Bị tháo dỡ và xây mới. Theo cái phương thức là hoán đổi theo tỷ lệ diện tích căn hộ cũ.
Về diện tích căn hộ mới đó, hoặc là 1:1 hoặc là 1,1, tùy theo cái năng lực của nhà đầu tư.
Tùy theo dự án cụ thể mà điều đó được thể hiện trong phương án bồi thường giải phóng mặt bằng.
Mà nhà đầu tư trình bày tại hội nghị nhà chung cư để chủ sở hữu và cư dân thảo luận và thống nhất.
Cái yếu tố mà có thể giúp cho cái câu chương trình này thành công.
Mà tôi cho rằng rất quan trọng, đó là sự đồng thuận của người dân.
Chủ trương chúng ta đúng đắn thế nào, chính sách tốt thế nào nhưng không có được sự đồng thuận người dân.
Thì khó lòng mà thành công được.
Vậy thì để sự đồng thuận của người dân, chúng tôi nghĩ rằng một yếu tố hết sức quan trọng.
Là người dân phải tin tưởng vào cái việc triển khai chương trình này.
Mà muốn tin tưởng thì theo chúng tôi rằng.
Cần phải minh bạch, cần phải công khai các vấn đề liên quan.
Bởi tôi nghĩ rằng là cái việc mình cải tạo, sửa chữa hay là xây dựng chung cư mới là vì dân.
Mà vì dân mà dân người ta phải hiểu, phải biết thì người ta mới tin tưởng và đồng thuận.
Thì cái sự hiểu biết của người dân phải được công khai.
Minh bạch. Tôi nghĩ rằng đó là khâu then chốt của cái quá trình thực hiện này.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý cho Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh được phân cấp cho Ủy ban Nhân dân cấp quận.
Huyện thực hiện việc kiểm định, thẩm định, phê duyệt phương án tháo dỡ nhà chung cư cũ bị hư hỏng nặng, nguy hiểm.
Theo các chuyên gia, quyết định này sẽ tạo điều kiện thuận lợi, bước đột phá cho chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện nhiệm vụ cải tạo, xây mới chung cư cũ.
Thưa quý vị, rõ ràng thủ tục rườm rà, mất thời gian đi lại là những mặt hạn chế mà không ít người dân.
Doanh nghiệp, nhà đầu tư phải đối mặt khi tiến hành thủ tục xin cấp giấy phép xây dựng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là một trong những điều gây khó khăn trong quyết tâm chỉnh trang đô thị. Nhận ra điểm yếu này,
Thành phố Hồ Chí Minh quyết định cải thiện tối đa quy trình hành chánh. Vào đầu tháng 12 này, Sở Xây dựng sẽ triển khai.
Thực hiện cơ chế một cửa liên thông và thí điểm một cửa liên thông điện tử trong công tác cấp giấy phép xây dựng.
Mô hình này được xem là tiền đề cơ sở để hướng đến xây dựng chính quyền điện tử.
Nâng cao tính minh bạch trong hoạt động công quyền của thành phố trong tương lai.
Xin cấp phép xây dựng, nói không ngoa, luôn là nỗi ám ảnh của nhiều công ty, người dân thành phố.
Chính việc mất thời gian cũng như rắc rối trong các thủ tục hành chính liên quan đã có những khoảng trống.
Dẫn đến tham nhũng coi nhà đất tồn tại như bấy lâu nay.
Nếu muốn tự làm thì chuyện hàng năm mới được cấp phép là không lạ.
Như trường hợp anh Lê Anh Tú là một điển hình. Sau khoảng thời gian gần một năm cùng rất nhiều công.
Sức đi lại để hoàn tất các thủ tục. Đến nay, cơ quan của anh Lê Anh Tú mới có được giấy phép đầu.
Tư xây dựng một công trình tại quận Tân Bình.
Được cái sự mà sử dụng như là một đầu mối chung để lập các thủ tục thì nói chung là công việc thì của chủ.
Đầu tư nó sẽ giảm bớt cái thời gian và cũng như là.
Giảm bớt các cái thủ tục ở dưới chủ tư phải đi lo những cái thủ tục như phòng cháy chữa cháy, ví dụ cam kết môi trường.
Thật ra, mong mỏi của anh Tú cũng là mong mỏi của nhiều người dân và chủ đầu tư khác tại thành phố. Và
Mong muốn này sẽ sớm thành hiện thực vào tháng 11 này. Trước đây, chủ đầu tư muốn có giấy phép xây dựng.
Phải tự hoàn thành 7 bước thủ tục tại nhiều cơ quan khác như Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Quy hoạch.
Kiến trúc, Sở Giao thông Vận tải và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên, theo quy trình mới với cơ chế.
Cửa liên thông và một cửa liên thông điện tử, chủ đầu tư chỉ việc nộp hồ sơ và nhận kết quả giải.
Quyết tại Sở Xây dựng hoặc website của Sở. Trên trang mạng điện tử này, mọi thủ tục liên quan đều.
Được Sở Xây dựng chủ động giải quyết, người dân không phải liên hệ nhiều nơi hay đi lại nhiều lần.
Chính là sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp đối với ngành xây dựng. Thì thực hiện cái vấn đề.
Này, tôi nghĩ rằng nó sẽ rút ngắn được nhiều vấn đề. Thứ nhất, người dân sẽ không phải đi.
Đi qua nhiều cơ quan, vừa là mất thời gian, vừa là mất sức, vừa là có thể ảnh hưởng đến giao thông.
Chỉ đến một cơ quan duy nhất để nộp hồ sơ và tiến tới là nộp hồ sơ là qua mạng. Và cái điều đó nó.
Tạo điều kiện cho người dân là rất là thuận lợi khi mà làm cái hồ sơ cấp phép, cũng như đó là qua cái.
Việc này đó thì cái việc mà trao đổi giữa các cái sở ngành sẽ là nhanh hơn. Khi Ủy ban thành phố.
Ban hành cái quy định về thực hiện thí điểm cấp phép xây dựng một cửa của tại sở xây dựng là trong.
Quy định đó có quy định rất rõ cái việc thực hiện hỏi và nhận cái thông tin trả lời qua môi trường.
Điện tử như thế nào thì tôi cho rằng đây là một cái bước khởi đầu rất là quan trọng và Sở Thông.
Tin truyền thông là thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân phố thì trên cái nền tảng cái đầu tiên của.
Trình này thì sở sẽ xây dựng một cái quy trình, một cái ứng dụng để mà phục vụ cái việc mà liên thông điện.
Tử. Thì thực hiện việc này thì sẽ có những cái nội dung thứ nhất là tính pháp lý, ở đây là vấn đề.
Có áp dụng chữ ký số để xác định được cái tính pháp lý của văn bản. Cái thứ hai là khi chúng ta.
Áp dụng liên thông điện tử sẽ rút ngắn thời gian rất nhiều trong việc gửi nhận văn thư, bởi vì khi.
Chúng ta thực hiện thao tác gửi thì đơn vị bên kia đã nhận được. Ngành xây dựng là một trong những
Ngành nghề được coi là đóng góp đáng kể cho GDP thành phố. Thế nên không phải bây giờ mà ngay từ rất.
Lâu, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều lần khẳng định vai trò quan trọng của việc xây dựng.
Cơ chế liên thông một cửa điện tử giữa các sở ban ngành. Chính quyền điện tử là gì? Là 100% các cái liên.
Thông sẽ thực hiện qua điện tử hết đến năm 2020. Thì bây giờ cái này tôi đề nghị là Sở Thông tin.
Truyền thông tham mưu cho Ủy ban từng năm lộ trình. Chúng ta sẽ chấm dứt tình trạng.
Là không còn chạy văn bản bằng văn thư nữa. Đến năm 2020 là chấm dứt không còn. Mà cái này tôi.
Nói các đồng chí rằng nó rất thiết thực, bởi vì bây giờ một cái văn bản từ sở này qua sở kia có.
Thể nó kéo đến 2 tuần. Đó là nguyên nhân của sự trễ hẹn á. Làm dịch vụ hành chánh cho người.
Dân doanh nghiệp nếu như trước nay là phải chạy chọt đối với cán bộ làm công quyền, thì nếu.
Thông qua dịch vụ trực tuyến thì chúng ta không ngại vấn đề đó. Tôi nói các đồng chí như vậy là.
Một thời buổi công nghệ như hiện nay để tình trạng đó mà thành phố Hồ Chí Minh không làm được thì làm.
Sao tỉnh nào làm được? Tiết kiệm thời gian là tiết kiệm chi phí, công sức, nên lãnh đạo thành phố.
Hồ Chí Minh đang rất quyết liệt. Cùng với việc triển khai cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức
Độ 3, 4, khi người dân có thể thực hiện thủ tục hành chính qua mạng mà không phải đi lại nhiều lần, thì.
Cơ chế liên thông một cửa điện tử sẽ là tiền đề quan trọng trong công tác cải cách hành chính cũng.
Như xây dựng chính quyền điện tử của thành phố đến năm 2020. Đây cũng là cơ hội để thúc đẩy.
Ngành xây dựng ở thành phố phát triển nhanh, mạnh hơn để người dân thật sự cảm nhận thành phố.
Hồ Chí Minh là thành phố có chất lượng sống tốt, không chỉ ở việc hô khẩu hiệu. Những hình ảnh vừa
Rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân. Quý vị và
Chúng tôi qua hộp thư tphcmhomnay.tv@gmail.com. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.